Tại quảng trường 16 tháng 3, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum đã diễn ra tuần lễ văn hóa du lịch tỉnh Kon Tum lần thứ tư năm 2018 với chủ đề Sắc thắm Pơ Lang.
Tuần lễ văn hóa du lịch được diễn ra từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12.
Tuần lễ văn hóa du lịch tỉnh Kon Tum lần thứ tư năm 2018 với sự tham gia của hơn 700 nghệ nhân đến từ 5 tỉnh Tây Nguyên và các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, An Giang.
Tuần lễ văn hóa du lịch Kon Tum là nơi gặp gỡ, giao lưu văn hóa của các nghệ nhân, nghệ sĩ, qua đó góp phần giữ gìn và phát huy bản sắc, giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc.
Là dịp để tôn vinh quảng bá tiềm năng và thế mạnh về văn hóa của các tỉnh Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ đến với người dân trong cả nước và bạn bè quốc tế.
Trong thời gian 4 ngày diễn ra Tuần Văn hóa Du lịch Kon Tum lần thứ tư năm 2018, cùng với các hoạt động xúc tiến đầu tư, có 6 hoạt động lớn được tổ chức.
Đó là lễ hội đường phố, liên hoan văn hóa ẩm thực, triển lãm di sản văn hóa, trải nghiệm các trò chơi dân gian, liên hoan tạc tượng gỗ dân gian, giới thiệu các sản phẩm du lịch và tổ chức tour du lịch dã ngoại.